Tính đến thời điểm này, số ca mắc COVID-19 trên toàn cầu đã vượt mốc là 31,4 triệu ca, tổng số ca tử vong là hơn 968.000.
Riêng Hoa Kỳ thì vùng dịch lớn nhất thế giới đã vừa cán mốc là 7 triệu ca mắc COVID-19, hơn 204.000 ca tử vong.
Các chuyên gia cho rằng là dịch bệnh đang âm ỉ trên khắp nước Hoa Kỳ khi mà mùa cúm tới.
Tính trung bình mỗi tuần, nước Mỹ mất đi khoảng 800 người do COVID-19.
Con số này đã giảm so với giai đoạn đỉnh của dịch bệnh.
Trong những tháng đầu tiên của đại dịch COVID-19, nhiều người còn đưa ra dự báo rằng con số tử vong 200.000 người sẽ là số người chết cao nhất do COVID-19 ở nước Mỹ.
Viện Y tế thuộc Đại học Washington đã đưa ra dự báo về tổng số ca tử vong ở nước Mỹ sẽ lên tới 378.000 người vào thời điểm cuối năm nay.
Và con số tử vong cuối cùng sẽ lên tới 3.000 người một ngày trong tháng 12.